Cho ý kiến về dự kiến chương trình giám sát của Quốc hội năm 2020. Qua thảo luận, nhiều ý kiến đại biểu cho rằng chương trình giám sát của Quốc hội năm 2020 cần bổ sung việc giám sát tối cao việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em. Trong hai chuyên đề để Quốc hội lựa chọn đưa vào chương trình giám sát của Quốc hội năm 2020 gồm: chuyên đề 1, giám sát về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em. Chuyên đề 2, việc thực hiện các hiệp định thương mại tự do FTA mà Việt Nam là thành viên.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu đề nghị Quốc hội giám sát chuyên đề.
Trẻ em không chỉ bị bạo lực, xâm hại tình dục mà còn bị bóc lột.
Tình trạng lao động của trẻ em vẫn còn nhiều bức xúc.
Một khảo sát cho kết quả là có khoảng 1,75 triệu trẻ em chưa đến tuổi trưởng thành.
Phải làm việc nặng nhọc hoặc làm việc trong những điều kiện có hại cho sức khỏe.
Với mức giá nhân công rẻ mạt.
Trẻ em không chỉ bị bóc lột mà còn là nạn nhân của buôn bán người.
Còn bị bỏ rơi, sát hại.
Tình trạng buôn bán người thời gian gần đây xảy ra ngày càng phức tạp.
Nghiêm trọng và có xu hướng gia tăng, một bộ phận bị buôn bán trong nước.
Một bộ phận buôn bán ra nước ngoài.
Nhiều trẻ em bị bỏ rơi, vô thừa nhận.
Từ những vấn đề trên, việc lựa chọn chuyên đề 1 tôi thấy là cần thiết.
Tính chất vụ việc bạo lực xâm hại trẻ em ngày càng nghiêm trọng, gây bức xúc trong xã hội.
Hành vi bạo lực xâm hại trẻ em vi phạm nghiêm trọng chuẩn mực đạo đức.
Về sự suy đồi đạo đức như hiếp dâm tập thể, hiếp dâm rồi giết trẻ em.
Người cao tuổi xâm hại tình dục trẻ em nhỏ tuổi.
Thầy giáo xâm hại tình dục nhiều học sinh gây bức xúc trong dư luận trong thời gian qua.
Nhiều vụ việc, hành vi xâm hại trẻ em chưa được phát hiện.
Ngăn chặn kịp thời, có vụ việc xử lý chưa nghiêm.
Văn bản quy phạm pháp luật còn có những khoảng trống nhất định.
Còn thiếu các quy định triển khai chính sách về bảo vệ trẻ em.
Thiếu đội ngũ cán bộ làm công tác trẻ em.
Và còn thiếu sự quan tâm giám sát của các cơ quan dân cử.
Với thực trạng trên thì tôi đề nghị Quốc hội ưu tiên đưa vào chương trình giám sát năm 2020 đối với chuyên đề này.
Nhất trí với chuyên đề giám sát về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Đại biểu Lê Xuân Thân, đoàn Khánh Hòa cho rằng nên xác định mốc thời gian cho chuyên đề này.
Có nhiều nơi, có nhiều bài báo, có nhiều người người ta bảo rằng.
Tại sao với các cơ quan?
Nhiều như vậy, đông như vậy, từ trung ương tới cơ sở, đặc biệt là ở cơ sở.
Mà tình trạng xâm hại trẻ em vẫn diễn ra.
Thì tôi muốn nói là mở rộng cái phạm vi này để xác định luôn trách nhiệm và có những giải pháp.
Qua giám sát thì chúng ta có các biện pháp để thực hiện tốt hơn trong thời gian tới.
Qua cái nội dung này thì cũng nên xác định cái mốc thời gian.
Vì chúng ta giám sát thì chúng ta không thể đưa ra một cái tên chung.
Chủ đề là như vậy nhưng thời gian thực hiện và giám sát là.
Móc từ lúc nào?
Đây là một trong những nội dung tôi đề nghị là nên xem xét cân nhắc.
Kết thúc thảo luận, Quốc hội đã lấy ý kiến các đại biểu bằng hệ thống điện tử.
Về hai nội dung chuyên đề giám sát.
Với 383 trên 426 đại biểu Quốc hội tham gia biểu quyết tán thành.
Chiếm tỷ lệ 79,13%. Quốc hội đã thông qua việc.
Chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Vào chương trình giám sát của Quốc hội năm hai nghìn.
Cũng trong sáng hôm nay.
Tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã tiếp ngài Đại tướng José Luis Caetano Higino de Sousa.
Tổng cục trưởng Tổng cục Tình báo Đối ngoại Angola.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa Việt Nam và Angola.
Đã được xây đắp hơn 40 năm qua và luôn được duy trì.
Thúc đẩy trên nhiều lĩnh vực khác nhau.
Bộ Công an Việt Nam luôn coi trọng hợp tác phát triển với Angola.
Sẵn sàng trao đổi đoàn, chia sẻ thông tin kinh nghiệm.
Về giữ gìn an ninh quốc gia, phòng chống tội phạm.
Và các hợp tác chuyên ngành khác trên các lĩnh vực thực thi pháp luật.
Với truyền thống quan hệ hợp tác tốt đẹp đã có và tiềm năng phát triển rộng mở.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan đối tác Angola.
Sẽ thúc đẩy hợp tác hơn nữa trên lĩnh vực an ninh phi truyền thống.
Tăng cường trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm tổ chức xuyên quốc gia, ma túy, tội phạm công nghệ cao.
Đảm bảo an ninh trật tự cộng đồng, đồng thời tích cực trao đổi đoàn cấp cao.
Để thúc đẩy quan hệ hợp tác trên tất cả các lĩnh vực chuyên ngành.
Ngài Đại tướng Tổng cục trưởng José Luis de Sousa tin tưởng mối quan hệ hợp tác.
Hai bên sẽ tiếp tục được duy trì, đi vào chiều sâu, đạt nhiều kết quả quan trọng.
Góp phần củng cố phát triển quan hệ hợp tác trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự của mỗi nước, góp phần làm sâu sắc thêm quan hệ hợp tác hữu nghị tốt đẹp.
Giữa hai nước Việt Nam Angola.
Thưa quý vị, thời gian qua, lực lượng công an đã ban hành kịp thời nhiều chủ trương kế hoạch.
Mệnh lệnh, giải pháp công tác đấu tranh trên tất cả các lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Trật tự an toàn xã hội có chuyển biến tích cực, không để tội phạm lộng hành.
Nhiều vụ án đặc biệt nghiêm trọng được điều tra làm rõ, tỷ lệ điều tra khám phá các vụ án hình sự đạt.
Và vượt chỉ tiêu Quốc hội đề ra, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Vâng, và để làm rõ hơn về nội dung này, ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.
Xin mời chị Linh Chi.
Xin chào và cảm ơn chị Hiền Minh và anh Thế Cương. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các chỉ tiêu về kinh tế xã hội đều đạt và vượt kế hoạch đề ra. Đây là điều rất ấn tượng và để góp phần chung làm nên những kết quả đó.
Thì có sự đóng góp quan trọng của các lực lượng, trong đó có lực lượng công an trong việc tập trung, chủ động và quyết tâm giữ vững tình hình an ninh trật tự.
Thời gian qua, nhân dân đặc biệt đánh giá cao lực lượng công an nhân dân, các cơ quan chức năng đã nỗ lực hết mình.
Sẵn sàng hy sinh cả tính mạng, xương máu, kiên quyết đấu tranh với tội phạm ma túy.
Về trật tự an toàn xã hội có chuyển biến tích cực, chúng ta đã kiềm chế không để tội phạm lộng hành, nhiều vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Được điều tra khám phá nhanh, dư luận đánh giá rất cao, đặc biệt công tác đấu tranh với tội phạm ma túy đạt được nhiều chiến công rất xuất sắc.
Đã đánh đúng, đánh trúng nhiều đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn xuyên quốc gia, thu giữ nhiều số lượng lớn ma túy các loại.
Bên cạnh đó, nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng trong lĩnh vực công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật vẫn còn nhiều khó khăn và thách thức.
Trong bối cảnh chung của nền kinh tế phát triển đã phát sinh rất nhiều loại tội phạm mới, diễn biến hết sức phức tạp.
Nhất là loại tội phạm do băng ổ nhóm gây ra, tội phạm giết người, xâm hại tình dục trẻ em, bạo lực học đường.
Đặc biệt là trong thời gian qua nổi lên loại tội phạm xâm hại tình dục trẻ em có xu hướng gia tăng, gây bức xúc trong dư luận và để lại nhiều hậu quả nghiêm trọng cho xã hội.
Riêng tháng 4 năm 2019, chúng ta đã phát hiện tới hơn 6 tấn ma túy. Đáng lo ngại hơn.
Mới đây, Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã công bố phát hiện nhiều chất ma túy mới cực mạnh mới có ở Việt Nam.
Theo đó, nhiều chất ma túy hiện chưa có trong danh mục các chất ma túy theo Nghị định 73 của Chính phủ.
Hoạt động phối hợp trong công tác phòng chống ma túy chưa đi vào thực chất, còn mang tính hình thức sự vụ.
Một số vụ tai nạn giao thông mà lái xe có biểu hiện sử dụng ma túy thì các cơ quan mới đẩy mạnh công tác rà soát kiểm tra sức khỏe của lái xe.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy là nhân dân, cử tri và đại biểu Quốc hội thì.
Đang đặt ra nhiều câu hỏi liên quan đến các vấn đề như là công tác đấu tranh phòng chống ma túy, tín dụng đen, tội phạm xâm hại phụ nữ trẻ em.
Hay là xử lý các vấn đề đấu tranh phòng chống vi phạm pháp luật và tội phạm an toàn giao thông.
Nhất là các trường hợp tham gia giao thông nhưng sử dụng rượu bia, ma túy hay là chất kích thích.
Thời gian qua, lực lượng công an đã chủ động mở các đợt tấn công chấn áp, tăng cường kiểm tra.
Cũng như là thường xuyên phối hợp với các bộ ngành liên quan trong quá trình điều tra xử lý những hành vi vi phạm pháp luật.
Tổng hợp một số kết quả thì ngay sau đây mời quý vị cùng theo dõi những hình ảnh và số liệu minh chứng.
Theo báo cáo của Bộ Công an, từ tháng 8 năm 2018 đến ngày 15 tháng 4 năm 2019.
Lực lượng công an đã điều tra khám phá 27.169 vụ phạm pháp hình sự, bắt xử lý 55.285 đối tượng.
Tỷ lệ điều tra khám phá.
Đạt 76,63%, vượt chỉ tiêu Quốc hội đề ra 6,.
Trong đó, phát hiện 14.496 vụ, 22.545 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ số lượng ma túy lớn các loại. Vâng thưa quý vị.
Đây là hình ảnh của 1,1 tấn ma túy các loại được thu giữ vào tháng 1 năm hai nghìn.
Và sau đó là những hình ảnh về 895 bánh ma túy được lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ vào ngày 27 tháng 3.
Thưa quý vị, đây là 500 kg ma túy ketamin loại hiếm nhất hiện nay trên thị trường, trị giá gần 500 tỷ đồng.
Cũng đã bị lực lượng công an và hải quan phối hợp bắt giữ.
Và nếu chỉ tính riêng trong tháng 4 năm 2019 thì đã có hơn 6 tấn ma túy bị phát hiện.
Chuyển sang vấn đề về tội phạm tín dụng đen.
Theo con số thống kê sơ bộ thì khoảng 4 năm gần đây đã có 7.624 vụ phạm tội liên quan đến tín dụng đen.
Lực lượng công an đã triệt phá hơn 1.500 băng nhóm tội phạm các loại.
Hiện đang làm rõ hơn 200 băng nhóm và gần 2.000 đối tượng liên quan đến tín dụng đen.
Minh chứng như là Công an Hà Nội đã triệt phá 163 cơ sở, Công an Thanh Hóa triệt phá 36 cơ sở, Công an Hà Tĩnh triệt phá 29 cơ sở.
Còn đây là hình ảnh mà lực lượng công an cảnh sát giao thông đã ra quân kiểm tra và phát hiện tài xế sử dụng chất ma túy khi đang lái xe.
Một thông tin vừa được cập nhật từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đó là từ đầu năm 2019 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý trên 55.000 lái xe vi phạm về rượu bia, chưa kể ma túy.
Con số này thì tương đương với 70% tổng số vụ trong năm 2022.
Vâng thưa quý vị, những con số rất đáng để chúng ta phải suy ngẫm.
Nếu chỉ cần 1 kg ma túy được vận chuyển chót lọt, sẽ có bao nhiêu con người, bao nhiêu gia đình phải chịu cảnh mất mát.
Nếu như uống rượu bia vượt mức cho phép, sử dụng ma túy chất kích thích khi điều khiển phương tiện.
Thì những vụ tai nạn thương tâm hoàn toàn có thể đến với bất kỳ ai vào bất kỳ lúc nào.
Hay nếu như không tỉnh táo thì sẽ rất dễ biến mình thành con nợ, ngập chìm trong cái bẫy của tín dụng đen.
Hiện nay, trước sự tấn công truy quét quyết liệt của lực lượng công an.
Diễn biến tình hình tội phạm liên quan đến hoạt động tội phạm về ma túy, tín dụng đen.
Vi phạm sử dụng rượu bia, chất kích thích cũng đã có chiều hướng giảm.
Tuy nhiên, để giải quyết tận gốc của vấn đề thì theo ý kiến.
Cần phải có những giải pháp nhằm tháo gỡ những điểm nghẽn trong quy chế phối hợp, khung pháp lý và chế tài xử phạt.
Cái việc mà ma túy nó trá hình ở rất nhiều nhiều hình thức khác nhau.
Kể cả việc bóng cười, mọi người bây giờ nghĩ đến bóng cười rất đơn giản.
Nhưng cuối cùng là cái hậu quả gây ra là cũng là ảo giác và cũng rất là nghiêm trọng.
Tôi nghĩ là trong cái công tác làm pháp luật.
Mà chúng ta phải có một cái từ ngữ nào đó để cho nó giảm cái tính giới hạn của nó.
Bởi vì khi chúng ta giới hạn rồi.
Đến khi mà nó lại ra những cái mới.
Nó muôn vàn màu sắc màu khác nhau.
Thì chúng ta làm sao có thể mà tiếp tục lại.
Làm sửa luật nữa thì nó sẽ không phù hợp.
Tội phạm hoạt động tín dụng đen thì nó gắn liền với hoạt động của tội phạm có tổ chức.
Thế nhưng mà trong cái điều 201 thì nó là cái tội phạm ít nghiêm trọng.
Khung hình phạt cao nhất chỉ có 3 năm tù thôi.
Cho nên đa phần các địa phương là cái việc áp dụng biện pháp ngăn chặn rất là khó khăn.
Cho nên mà muốn điều tra mở rộng và làm rõ các đối tượng cầm đầu đứng đằng sau.
Các cái tổ chức tín dụng này, tín dụng đen này thì rất là khó khăn.
Cho nên chúng ta cũng cần phải có những cái tháo gỡ. Lực lượng.
Công an đã có nhiều cái biện pháp để mà tham gia xử lý cái này.
Và ngay cả trong cái trách nhiệm của tôi đại biểu Quốc hội thì cũng đã nhiều lần làm việc với ngân hàng.
Để tổ chức công an.
Và đặc biệt là ngân hàng thì cũng yêu cầu, tức là phải có cái trách nhiệm để mà làm tốt cái quan hệ tín dụng này.
Vì đấy là một cái việc nhu cầu xuất phát từ thân giữa người dân.
Từ một, hai người, ba người, sau đó là vì cái quan hệ nó lỏng lẻo mà một số đối tượng lợi dụng.
Quy định của pháp luật mới chỉ dừng lại.
Tạm thời theo tinh thần của.
Cái thông tư liên tịch số 01 của năm 1998 giữa Tòa án Nhân dân tối cao.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Bộ Nội vụ hướng dẫn về hành vi dâm ô.
Trong đó thì rất là bất lợi cho những vụ án gần đây.
Chúng ta cũng có thể thấy rằng dư luận vẫn nói là đi vào chìm xuồng đấy.
Chìm xuồng ở đây không phải do các cơ quan tiến hành tố tụng.
Mà do luật của chúng ta hiện nay chưa có những cái cơ chế để cho tạo ra một cái cơ sở pháp lý cho việc xét xử hình sự.
Cái mà ta tăng chế tài được là gì?
Là cái chuyện là khi mà uống rượu bia vào tham gia giao thông.
Cái đó là phải tăng ngặt.
Hiện giờ là mình xử phạt là còn gọi là êm nhẹ lắm.
Thứ nhất, mình đâu có đủ được lực lượng cảnh sát giao thông để mà bắt thổi hơi tất cả mọi tài xế đâu.
Mà trong khi đó chiều nào là các em nhìn thấy quán nhậu cũng la liệt.
Chưa phải là mang sức răn đe lớn.
Chúng tôi cũng rất mong muốn Quốc hội xem xét để thông qua cái luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Trong đó thì.
Chúng ta có những cái quy định và những cái chính sách giúp giảm mức tiêu thụ rượu bia.
Giảm những cái hành vi mà sử dụng rượu bia lạm dụng để dẫn đến những cái tác hại.
Liên quan đến sức khỏe và những cái tác động xã hội của cái lạm dụng rượu bia.
Vâng thưa quý vị, để giải quyết những nút thắt đang còn nhiều bất cập như hiện nay.
Đòi hỏi sự phối hợp chặt chẽ hơn nữa từ các cơ quan chức năng có liên quan.
Trong đó lực lượng công an.
Giữ vai trò nòng cốt trong lĩnh vực công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Bên lề Quốc hội, truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với Thiếu tướng Nguyễn Thanh Hồng.
Ủy viên Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Với những đánh giá về kết quả cũng như những thách thức đặt ra với lực lượng công an trong thời gian tới.
Lời đầu tiên thì xin cảm ơn ông Nguyễn Thanh Hồng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, theo dõi trong thời gian vừa qua thì có thể nhìn thấy.
Là nhiều vụ án ma túy lớn thì đã được lực lượng công an điều tra khám phá với số lượng rất là lớn.
Đây có thể nói là một chiến công xuất sắc của lực lượng công an.
Tuy nhiên thì nhiều đại biểu cũng như là cử tri đang đặt ra một câu hỏi đó là.
Vì sao ma túy lại vào nước ta nhiều như vậy?
Ông nhìn nhận thực trạng này như thế nào ạ?
Vấn đề đặt ra là trong cái quản lý biên giới của chúng ta.
Nhất là trong việc giữa cái việc chúng ta cải cách hành chính rồi tạo điều kiện thuận lợi.
Các đối tượng ma túy đã lợi dụng cái cải cách của chúng ta.
Và với cái thủ đoạn là rất là tinh vi.
Cho nên chính vì thế mà chúng đã vận chuyển một số lượng lớn ma túy vào Việt Nam như các vụ việc vừa qua.
Cho nên là cũng tránh cái dư luận cho rằng là những cái vụ việc chúng ta phát hiện như vậy.
Còn các vụ việc khác nữa hay không?
Thì đây là câu hỏi đặt ra là chúng ta phải nói là khẳng định là chúng ta đã.
Phát hiện rất kịp thời các vụ việc ma túy như vậy.
Và hiện nay chúng tôi biết rằng là với bằng các biện pháp nghiệp vụ thì các lực lượng như công an, bộ đội biên phòng.
Rồi hải quan đã có những cái phương án để chủ động chúng ta đấu tranh với các loại tội phạm này.
Liên quan tới ma túy thì thời gian qua thì tại Việt Nam đã xuất hiện một số loại ma túy mới.
Và những cái tiền chất ma túy mới không nằm trong danh mục cấm.
Theo Nghị định 73 của Chính phủ.
Vậy thì theo ông, điều này sẽ gây ra một cái khó khăn như thế nào trong công tác quản lý?
Và cái hướng xử lý trong thời gian tới phải là gì ạ?
Thì trước thực tế này thì chúng ta phải có các cơ quan chức năng để tham mưu cho chính phủ.
Sớm có ban hành cái nghị định thay đổi danh mục các loại tiền chất ma túy và ma túy.
Nhưng mà đồng thời chúng ta cũng phải có cái thông tin một cách đầy đủ nhất.
Gắn với việc chủ động phát hiện để có các giải pháp chúng ta phòng ngừa.
Và đặc biệt là chúng ta phải tuyên truyền để người dân, nhất là số thanh thiếu niên.
Hay hiếu động rồi thậm chí là hay tò mò để mà thử các loại tiền chất này.
Liên quan đến tình hình đấu tranh với tội phạm tín dụng đen.
Thực tế thì khi lực lượng công an đấu tranh mạnh ở một khu vực này.
Thì các đối tượng lại chuyển.
Sang hoạt động ở một khu vực khác với nhiều hoạt động biến tướng và trá hình.
Vậy thì theo ông, đâu là những cái khó khăn và thách thức trong quá trình mà chúng ta điều tra?
Xử lý đối với lại là hoạt động của tội phạm tín dụng đen.
Về bản chất để rạch ròi được cái hoạt động tín dụng theo hợp đồng dân sự.
Với hợp đồng, với lại hành vi tội phạm rất là khó khăn.
Chứng minh được cái động cơ mục đích phạm tội rất là khó khăn.
Cho nên chính vì thế thì tôi thiết nghĩ là các cơ quan.
Lập pháp rồi các cơ quan tư pháp phải sớm có cái nghiên cứu.
Để chúng ta cụ thể hóa, để mà làm căn cứ cho việc xử lý.
Với góc độ quan sát của ông thì để xử lý nghiêm những hành vi liên quan đến tội phạm.
Bạo lực cũng như là xâm hại tình dục trẻ em thì trong thời gian tới.
Chúng ta cần phải tập trung vào những nội dung như thế nào?
Bộ Công an có công điện để mà chúng ta đấu tranh, mở một cái đợt cao điểm đấu tranh.
Xử lý các loại tội phạm này là cần thiết.
Tuy nhiên thì tôi nghĩ vẫn phải đi vào giải pháp phòng ngừa.
Và phòng ngừa ở đây là của cả hệ thống chính trị, rồi của nhà trường, rồi của gia đình.
Tôi nhấn mạnh cái vai trò của gia đình.
Về hình phạt thì tôi nghĩ là cần thiết thì Quốc hội sau cái cuộc giám sát đánh giá lại các cái hình phạt.
Việc áp dụng hình phạt trong việc xử lý.
Các loại hành vi vi phạm đối với trẻ em như chúng ta đã biết thì sẽ đánh giá được là nó có phù hợp hay không phù hợp, cần thiết phải tăng hay không tăng.
Vâng thưa ông, an toàn giao thông tiếp tục là một chủ đề nóng khi mà hiện nay một tình trạng đang nổi lên, đó là tình trạng lái xe sử dụng bia rượu, chất kích thích, ma túy khi điều khiển phương tiện giao thông.
Vậy thì quan điểm của ông như thế nào và ở đây thì vai trò trách nhiệm của các bộ ngành liên quan trong xử lý vấn đề này là gì ạ?
Tôi nghĩ là cũng cần thiết là Chính phủ, Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải có nghiên cứu để kịp thời đề xuất với Quốc hội sửa đổi luật giao thông đường bộ.
Chúng tôi cũng rất là đồng tình với cái sáng kiến của Bộ Công an là tách cái phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông ra khỏi cái luật giao thông đường bộ.
Để xác định rõ cái trách nhiệm, rồi quy định đầy đủ hơn các cái hành vi.
Thưa quý vị, ngay trong kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, các đại biểu khi cho ý kiến góp ý.
Đã đề nghị Quốc hội cần khẩn cấp tổ chức hoạt động giám sát về công tác phòng chống ma túy trong giai đoạn hiện nay.
Tại kỳ họp này, thì Quốc hội cũng sẽ xem xét ra nghị quyết xử lý nghiêm lái xe sử dụng ma túy, rượu bia và các chất kích thích.
Và với tỷ lệ đồng thuận là 79,13%, việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Sẽ được Quốc hội giám sát tối cao vào năm hai nghìn hai mươi.
Trước những vấn đề nóng, yêu cầu đặt ra là cần phải có những giải pháp xử lý quyết liệt.
Các thành viên chính phủ và Quốc hội cần tiếp tục đưa ra những hành động và thông điệp mạnh mẽ hơn nữa.
Vào ngày mai 4 tháng 6, những nội dung liên quan tới nhóm vấn đề về lĩnh vực an ninh trật tự.
Sẽ được Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm làm rõ tại phiên trả lời chất vấn trước Quốc hội.